Thú vị đằng sau những cổ vật này. Tư gia của họa sĩ Đào Ngọc Thân nằm trong con phố nhỏ trên đường Nguyễn Chí Thanh, Hà Nội.
Hơn 10 năm nay, vợ chồng ông thuê hẳn nhà ăn trong khu tập thể của một nhà xuất bản gần đó để vừa làm nơi ở và nơi làm việc.
Trong căn phòng nhỏ dưới tầng 1 của khu tập thể được bố trí ngăn nắp, điều đặc biệt là ở đâu cũng thấy đồ cổ.
Bên chén trà ấm vào một sáng cuối năm mưa lạnh.
Ông say sưa kể cho chúng tôi nghe về nhiều điều thú vị sau những chuyến hành trình phục dựng những di sản quý giá của văn hóa Việt.
Với mỗi hiện vật được lưu giữ tại bảo tàng riêng của ông đều có sức quyến rũ riêng của nó.
Đã chót sở tay lên lớp men mịn nhẵn, trơn mướt hoặc rạn chảy của cái đĩa gốm, cái ấm, cái thạp hay cái bát cổ.
Người họa sĩ dường như không thể dứt ra khỏi câu chuyện về chúng.
Và chỉ cần nhắm mắt là hàng trăm câu chuyện khác lại hiện ra. Đây là một cái hiện vật nó còn nguyên vẹn. Đấy, thế thì cái này là hiện vật đời gốm đời Lý tầm trên dưới 1.000 năm.
Rồi. Năm đấy là năm 2000, 2006, 07 là mình đi một vài người bạn đi vào cái vùng Ninh Bình. Thì lúc đấy là đi vào để tìm hiểu về gỗ xoan. Đấy, nhưng mà họ vứt ở ngoài vườn, nó cả một số cái thạp nữa.
Thì mình mới mua. Họ chở một công nông ô tô, thế là anh em chất lên.
Sớm bộc lộ năng khiếu hội họa từ nhỏ.
Nên ông đã thi vào trường Đại học Mỹ thuật Công nghiệp Hà Nội để thỏa mãn với niềm đam mê nghệ thuật của mình.
Học ngành mỹ thuật truyền thống đã ít sinh viên theo học.
Mà khi ra trường, nếu làm đúng chuyên môn.
Vất vả vô cùng.
Thế nhưng bằng niềm đam mê yêu thích khám phá văn hóa truyền thống.
Đã giúp ông vững tâm theo nghề.
Không những thế, ông còn dành nhiều thời gian tìm đến các đền chùa và bảo tàng.
Để nghiên cứu và sáng tạo.
Chính những lần như vậy đã đưa ông bén duyên với nghề bảo quản, phục chế và phục dựng cổ vật.
Năm 90 thì tôi có bảo quản tượng Đức Trần Quốc Bảo ở dưới Hải Phòng.

Mọi người chắc còn nhớ về cái việc vụ đập tháp và trộm cổ vật ở trên chùa Phật Tích.
Thế thì tôi là một người trong cái nhóm mà phải phục dựng lại cái việc đó.
Lúc đầu thì mình cũng chưa hình dung hết được cái cuộc đời mình nó lại gắn bó với cái việc bảo quản cổ vật như bây giờ đâu.
Lúc đấy thì mình còn trẻ.
Cũng sôi nổi thích làm những cái việc nó hiện đại hơn là làm những cái việc.
Có tính chất trầm ngâm rồi nó lại huyền bí như bây giờ.
Thế thì dần dần dần dần thông qua những cái việc như vậy mà được tiếp xúc với các anh các chị làm về khảo cổ.
Và cũng chia sẻ nhiều những công việc.
Sau này thì bảo tàng lịch sử có mời tôi về cùng với họ là bảo quản một số chất liệu khác như chất liệu về đồng hoặc là gốm.
Thì mình mới thấy là cái phong phú của cái cổ vật của người Việt nó rất là.
Phong phú và cần được bảo tồn.
Khi nói đến nghề bảo quản phục chế cổ vật.
Nhiều người chỉ nghĩ đơn giản là sửa chữa, bồi chắp những hiện vật sứt mẻ.
Thế nhưng trên thực tế, công việc không hề đơn giản như vậy.
Để duy trì được nguyên trạng, kéo dài tuổi thọ cũng như phục chế lại nguyên dạng cho cổ vật.
Người làm công tác bảo quản cần có hiểu biết toàn diện về hiện vật, từ lai lịch, chất liệu đến giá trị thẩm mỹ.
Không chỉ có thế, các hóa chất và dụng cụ bảo quản, phục chế, phục dựng đặc thù hoàn toàn phải mày mò tìm hiểu.
Nghiên cứu, nhiều lúc phải tự sáng tạo hoặc nhập khẩu từ nước ngoài với kinh phí đắt đỏ.
Từ những bàn chải, bàn là chuyên dụng bé bằng ngón tay, những hộp sơn đặc dụng hoặc những thiết bị hỗ trợ hậu bảo quản như giấy phi acid, hộp phun khí nitơ.
Nếu không thực sự làm bằng niềm đam mê.
Gần như không ai có thể bám trụ được với nghề.
Chính người bản địa phải tự nghiên cứu và học hỏi cha ông mình để mà làm.
Các chuyên gia đến đây cũng vẫn phải tìm hiểu cái cách làm của dân bản địa.
Vì vậy chúng ta không thể trông chờ vào những sự trợ giúp ở bên ngoài.
Có những cái vấn đề như là các nguyên tắc bảo tồn thì ta nên học hỏi các nguyên tắc đó.
Thế còn cái chất liệu thì mình phải tự làm.
Mà tự nghiên cứu để mà định hình ra được cái chất liệu thuộc vào cái bản địa của mình.
Và chính vì tìm theo cái hướng đấy, chúng tôi đã thành công trong rất là nhiều các chất liệu.
Như là về đồ đồng hoặc là giấy gió, giấy sắc phong.
Thì cái đấy là những cái đặc biệt của Việt Nam mà các nước khác không có.
Thì phải người Việt.

các người việt phải tự làm và trong những năm gần đây thì có những cái kết quả những cái thành tựu rất là tốt cho những cái việc mà tự dùng

Dùng các chất liệu trong nước để bảo.

Cổ vật và người thợ bảo tồn luôn.

Có thế họ mới gặp nhau và người thợ mới có điều kiện làm sống lại những giá trị văn hóa, lịch sử của cổ.

Thế nhưng trong hàng trăm mối nhân duyên mà ông đã gặp.
Dù rất tâm huyết.
Ông cũng không thể cứu được hết những cổ vật khỏi xuống cấp.
Khỏi vấn nạn mới hóa.
Và lòng tham đầy bất chắc của một số người.
Bởi thế, mỗi khi có cơ hội được làm việc với các bậc tiền bối.
Họa sĩ Đào Ngọc Hân luôn cho đó là cái duyên.
Cái may mắn của mình với nghề.
Bởi chính qua những lần như vậy.
Ông lại có cơ hội học hỏi thêm nhiều kinh nghiệm quý báu.
Để bổ sung cho những thiếu sót của bản thân mình.
Để những hiện vật qua tay mình.
Luôn giữ được những giá trị văn hóa cốt lõi của nó.
Mấy chục năm gần đây đã có rất nhiều cái động tác.
Và những cái thiết chế văn hóa nhằm phát huy và bảo tồn.
Nhưng mà so với cái khối lượng di sản của cha ông để lại.
Thì như hạt muối bỏ trong biển lớn.
Bởi vì cái di sản của cha ông ta để lại.
Gần 4.000 năm lịch sử.
Nó rất là đồ sộ và đòi hỏi.
Phải có một cái đội ngũ chuyên môn được đào tạo một cách bài bản.
Hiện nay cái ngành mà bảo quản ở Việt Nam.
Cũng mới còn sơ khai.
Nhưng mà đào tạo để ra được một cái chuyên gia bảo quản.
Thì thực ra ở trong nước mình đào tạo là cũng chưa có điều kiện.
Và kể cả cái ngành bảo quản ở Đông Nam Á của mình.
Vẫn là một cái bài toán khó với cái thực trạng hiện nay.
Giữa những khó khăn của nghề bảo quản, phục chế và phục dựng cổ vật.
Để tìm được một người thực sự giỏi nghề đã khó.
Tìm được người theo và gắn bó lâu dài với nghề lại càng khó khăn hơn.
Bởi thế mỗi khi có người mong muốn được tìm hiểu.
Và gắn bó với cái nghề vốn kén chọn người ấy.
Ông đều rất.
và sẽ dành chọn người để tìm hiểu và gắn bó với cái nghề vốn kén chọn người ấy
Gian, tâm huyết truyền lại những hiểu biết của mình cho họ.
Trong căn phòng nhỏ vừa là nhà, vừa là nơi làm việc.
Ông lại hăng say trao truyền nhiều kinh nghiệm quý báu.
Cho lớp thế hệ những người trẻ trung đam mê với chính mình.
Với cái công việc là làm nghề kiến trúc sư.
Thì cái đòi hỏi về hiểu biết về văn hóa nghệ thuật.
Thì rất là cần thiết cho cái công việc.
Hỗ trợ cho công việc làm nghề của tôi.
Cũng một cách tình cờ thì tôi quen biết thầy Hân.
Cái ngoài cái chuyện kiến thức về chuyên môn.
Thì đặc biệt là tôi thấy là cái.
Lòng say mê với nghề.
Với cái vốn văn hóa dân tộc của thầy.
Đấy là cái tôi thấy là tâm đắc nhất.
Thì tôi nghĩ đây là một nghệ sĩ có tài.
Và có tâm.
Và luôn luôn đặt công việc lên trên.
Tôi làm với anh thì tôi biết.
Khó khăn mấy cũng cố gắng.
Tìm mọi cách để vượt qua.
Thì tôi nghĩ cái đó là cái.
Đối với một cái người.
Phục chế.
Cán bộ phục chế.
Và tôi nghĩ vẫn đó là một cái tấm gương.
Cho các cái bạn.
Làm phục chế trẻ.
Nhiều khi mình phải.
Mình phải có cái yêu nghề.
Từ yêu nghề nó sẽ nảy ra những cái khác.
Nếu khi khó khăn là mình có thể là.
Cái yêu nghề nó sẽ giúp cho mình.
Tháo gỡ được những cái khó khăn.
Để mà thực hiện cái công việc của mình.
trời về chiều

Chúng tôi lại theo chân ông.
Và người bạn đồng hành của ông trong nhiều năm qua.
Đến một trong những nơi chứng kiến.
Những ngày tháng vất vả của ông.
Cũng như nhiều đồng nghiệp.
Trong thời kỳ đầu đến với nghề phục chế.
Câu chuyện trong khuôn viên tĩnh mịch.
Của ngôi chùa.
Nơi hai vị thiền sư tĩnh tọa.
Cũng chỉ là những đau đáu với cái nghề.
Cái nghiệp mà ông đã gắn bó.
Có lúc quên cả gia đình mình.
Những khó khăn vất vả.
Rồi trước sau thì nó cũng.
Có cái sự cố.
Gắng của mình thì nó cũng sẽ qua.
Với cái niềm đam mê cổ vật.
Thì có thể nói là mình tự phong cho mình.
Cái việc là những người đi cứu chữa.
Cổ vật thì đúng hơn.
Bởi vì như thế này, khi mà mình đã thấy yêu cổ vật.
Mình thấy say mê cổ vật.
Thì mình sẽ vô cùng xót xa.
Khi mà thấy cổ vật.
Mỗi ngày một mai một đi.
Mỗi ngày một mất đi trong chính đôi tay.
Những đôi tay đang gìn giữ nó.
Cho nên là bọn tôi đã theo đuổi.
Một cái mục tiêu.
Là bất kỳ một cổ vật nào.
Có.
Mình có duyên với nó.
Trong khả năng của mình.
Thì mình sẽ ra sức cứu chữa.
Cho dù là mình có khả năng kinh tế.
Hay là mình phải chia sẻ một phần.
Cái khả năng kinh tế của mình.
Vì là hợp nhau trong cái quan điểm như vậy.
Cho nên là hầu như là mọi cái khó khăn.
Rồi nó cũng sẽ vượt qua.
Các con của mình cũng vậy.
Nó cũng hiểu được cái điều đấy.
Và cũng rất là yêu quý cổ vật.
Nên là các con cũng không có than thở gì nhiều.
Đấy cũng là một cái may mắn.
Đối với cả vợ chồng tôi.
Gần 30 năm nếm trải đủ.
Những cung bậc cảm xúc của nghề bảo quản.
Và phục chế cổ vật.
Nhưng trong tâm tư của người họa sĩ.
Với dáng vẻ phong trần đó.
Còn bao điều suy nghĩ.
Thời gian đang dần khiến.
Những cổ vật, hiện vật quý giá.
Của quốc gia bị mai một.
Và mất đi.
Chính vì vậy, họa sĩ Đào Ngọc Hân.
Đang từng ngày kiên trì với việc sưu tầm.
Và tỉ mỉ phục chế.
Phục dựng những hiện vật mình may mắn tiếp cận được.
Ví dụ nghề của tôi.
Bây giờ là rất khó.
Đào tạo một cái người trẻ.
Để người ta có hứng khởi.
Hoặc người ta có niềm đam mê.
Để người ta bước vào một cái nghề khó học.
Chứ hiện nay là.
Giới học sinh, sinh viên.
Bây giờ là họ khó có thể.
Mình có thể tiếp cận được.
Dạy dỗ hoặc là truyền kinh nghiệm.
Cái đấy là cái.
Mà chúng tôi cảm thấy no nắng.
Di sản đương nhiên nó có cái tuổi của nó.
Nó không thể tồn tại mãi với thời gian.
Mình chỉ có thể kéo dài được nó ở.
Mà mình còn có thể cố gắng được.
Mỗi một chùa là một cái bảo tàng nhỏ.
Mỗi một di tích là một cái bảo tàng nhỏ.
Trong đấy có rất nhiều cổ vật.
Như là sắc phong.
Như là hoành phi câu đối, tượng thờ.
Tất cả những cái đấy thì đều là những cái.
Mà phải có một cái đội ngũ.
Có kinh nghiệm thì mới có thể đảm đương được.
Hành trình khám phá những câu chuyện lịch sử.
Ẩn chứa đằng sau mỗi hiện vật.

Dẫu còn đó nhiều gian nan thử thách.
Nhưng cũng rất đáng tự hào.
Bởi chính những người như họa sĩ Đào Ngọc Hân.
Đang góp phần lưu giữ.
Những dấu ấn của thời gian.
Làm sống dậy cả một giai đoạn lịch sử.
Để thế hệ sau.
Hiểu hơn về nguồn cội.
Về một thời cha ông đã sống.
Để yêu hơn văn hóa quê hương mình.
Chúc cho ông.
Cùng những người bạn đồng hành.
Có thêm thật nhiều sức khỏe.
Để đi đến tận cùng đam.
của chính mình